Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Liên quan đến vụ việc hiệu trưởng và hiệu phó trường tiểu học Nam Trung Yên, Hà Nội.
Ngồi trên xe gây tai nạn cho học sinh trong sân trường.
Nhưng chối trách nhiệm.
Ngày 28 tháng 2, Quận ủy Cầu Giấy Hà Nội đã ra quyết định khai trừ Đảng.
Đối với bà Tạ Thị Bích Ngọc và bà Nguyễn Thị Hương.
Bà Ngọc từng là bí thư tri bộ, hiệu trưởng trường tiểu học Nam Trung Yên.
Đây là hình thức kỷ luật Đảng ở mức cao nhất.
Được áp dụng cho một sự việc nhỏ nhưng gây bất bình lớn trong xã hội.
Và ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới uy tín của Đảng.
Đây không chỉ là một chuyện rất buồn của ngành giáo dục thủ đô.
Mà còn để lại nhiều băn khoăn và day dứt.
Về những bất cập trong công tác quản lý, giáo dục cán bộ, đảng viên.
Trước khi bị khai trừ Đảng, bà Tạ Thị Bích Ngọc, bí thư chi bộ, hiệu trưởng trường tiểu học Nam Trung Yên.
Đã phải nhận hình thức kỷ luật cách chức hiệu trưởng với lý do.
Vi phạm nghĩa vụ công chức trong thực thi công vụ.
Không hoàn thành nhiệm vụ quản lý điều hành.
Không trung thực trong báo cáo vụ việc xảy ra tai nạn của học sinh.
Tại trường tiểu học Nam Trung Yên.
Cố tình che giấu vi phạm, gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Vi phạm rất nghiêm trọng.
Chuẩn mực đạo đức nghề nghiệp của người giáo viên.
Tạo dư luận xấu trong xã hội về đạo đức nghề nghiệp.
Và hình ảnh người giáo viên thủ đô nói riêng.
Và ngành giáo dục Việt Nam nói chung.
Câu hỏi đặt ra ở đây là.
Khi bà Ngọc phạm lỗi.
Nhiều học sinh, giáo viên trong đó có cả đảng viên biết.
Mà phải sau một thời gian dài.
Khi cơ quan chức năng có kết luận cụ thể.
Mới dám lên tiếng.
Nguyên nhân do đâu?
Có phải tổ chức Đảng ở đó bị mất sức chiến đấu?
Nhưng khi nhìn nhận về vấn đề này.
Những người trong cuộc lại có cái nhìn.
Bởi vì qua trao đổi suy nghĩ của các anh em thì ban đầu thì các đồng chí cũng rất là tin tưởng đối với một đồng chí bí thư chi.
Hiệu trưởng nhà trường, bởi vì các đồng chí là không chứng kiến cái sự việc đấy, cho nên là cũng quá tin tưởng vào những điều mà đồng chí đã trao đổi lại với chi bộ. Rất là buồn, buồn vì hai đồng chí của mình đã nhận một cái quyết định kỷ luật.
Lẽ ra không đáng có.
Vì tin đồng chí mình.
Nên mới im lặng.
Lý giải như vậy thật sự không ổn.
Vì lẽ giữa báo cáo của bà Ngọc.
Với những gì phụ huynh học sinh.
Và cả giáo viên cung cấp cho báo chí.
Thì hoàn toàn trái ngược nhau.
Điều đó ai quan tâm đều biết.
Tin là một chuyện.
Nhưng cũng cần phải tiến hành thanh tra kiểm tra ngay.
Khi có thông tin trái chiều.
Để làm rõ chân tướng sự việc.
Và có biện pháp ngăn ngừa kịp thời.
Cấp ủy sở tại không làm được.
Thì cấp ủy cấp trên.
Cụ thể là Đảng ủy phường Yên Hòa phải vào cuộc.
Nếu tiến hành kịp thời.
Thì chắc là hậu quả không phải tới mức khai trừ Đảng.
Nhưng việc cần làm, nên làm.
và phải làm đã không được làm.
Vì chi ủy chi bộ trường tiểu học Nam Trung Yên.
Đảng ủy phường còn chờ quy trình.
Cũng báo cáo các đồng chí.
Thì nó phải có cái quy trình là đầy đủ.
Từ cái sự báo cáo của đảng viên.
Cũng như sự kết luận của các cơ quan chức năng.
Thì mới đầu thì đảng viên thì cũng trao đổi.
Là cũng không phải có sự việc ý xảy ra.
Thì chúng tôi tin tưởng mức độ ý.
Thì sau khi có kết luận của cơ quan cấp trên.
Thì chúng tôi cũng phải yêu cầu làm rõ.
Phải chờ tới khi cơ quan chức năng kết luận cụ thể, rõ ràng.
Thì cấp ủy sở tại mới vào cuộc.
Để tiếp tục làm rõ.
Tự phê bình và phê bình trong Đảng để làm gì?
Tính chủ động trong kiểm tra, giám sát cán bộ, đảng viên.
Của cấp ủy cơ sở và cấp ủy cấp trên.
Để phát hiện, ngăn ngừa sai phạm khi có dấu hiệu, để ở đâu?
Rõ ràng, sự chậm trễ trong xử lý vụ việc.
Có nguyên nhân từ sự chậm chạp, thụ động của tổ chức Đảng.
Để khi việc đã rồi mới rút ra bài học.
Một cách chung chung đại khái.
Của những người có trách nhiệm liên quan.
Kỷ luật đó thì nó đảm bảo được cái tính nghiêm minh.
Và cái tính nghiêm túc của điều lệ Đảng.
Và đồng thời thì nó cũng là cái tác động.
Nó cũng là một trong những cái bài học.
Để cho đối với các đồng chí cán bộ công chức đảng viên khác.
Trong cái việc trong khi làm việc.
Và cũng như trong cái giải quyết các công việc.
Việc xử lý kỷ luật đã xong.
Dư luận đánh giá là xác đáng nghiêm minh.
Nhưng tiếc là sự nghiêm minh đó.
Có được là từ trên đưa xuống.

Đã phải hai lần nhắc nhở, chỉ đạo quyết liệt.
Thì vụ việc mới được làm rõ.
Nếu không, e là vụ việc sẽ chìm đi trong im lặng.
Vì hình như trong vụ việc này.
Không ai muốn nhận khuyết điểm, trách nhiệm của mình cả.
Nên ngại vạch áo cho người xem lưng.
Trong cái sự việc này thì tôi nghĩ bài học đầu tiên.
Là cái bài học về sự vô cảm của cán bộ công chức.
Cái thứ hai nữa là cái sự làm gương nêu gương.
Thực ra thì khi.
Mắc khuyết điểm thì sửa khuyết điểm là chuyện bình thường.
Sợ nhất là những người biết không nhận ra khuyết điểm.
Mà cũng không chịu sửa khuyết điểm.
Sự vô cảm cũng không chỉ ở riêng người vừa bị kỷ luật.
Trong vụ việc này thấy thấp thoáng biểu hiện.
Không chỉ có một người giấu giếm, không dám nhận khuyết điểm.
Né tránh, ngại va chạm.
Thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh.
Không sâu sát cơ sở, thiếu kiểm tra đôn đốc.
Không nắm chắc tình hình địa phương, cơ quan, đơn vị mình phụ trách.
Đó cũng chính là biểu hiện.
Của suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Nhưng vẫn chưa được những người có trách nhiệm.
Chỉ ra một cách rõ ràng, cụ thể.
để kịp thời có biện pháp đấu tranh đẩy lùi.
Qua vụ việc nhỏ này mới thấy.
Chống suy thoái, cái khó.
Nằm ngay trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.